Với người dân ở vùng đỏ, vẫn phải tuân thủ nghiêm quy định giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Người dân trong khu vực này chỉ ra đường khi thật sự cần thiết và được kiểm soát chặt, phải có giấy đi đường.
Trong vùng xanh, theo nguyên tắc, được nới lỏng đi lại, còn trường hợp họ đi sang vùng đỏ, đi xuyên các vùng thì mới tiến hành kiểm soát việc đi đường, ông Sơn nhấn mạnh.
Ông Lê Hồng Sơn cũng cho biết thành phố sẽ tạo điều kiện để đáp ứng nhu cầu của người dân như mua đồ online, đồ ăn đồ uống mang về ở một số quận huyện được cho phép trở lại.
Là tạo cơ chế để shipper của doanh nghiệp được hoạt động, còn shipper tự do hoặc shipper không có đầu mối thì phải từng bước.
Sở Công Thương sẽ cấp giấy đi đường cho shipper đủ điều kiện hoạt động, lãnh đạo Hà Nội nói.
Ông Lê Hồng Sơn thông tin, sau khi thành phố quyết định nới lỏng một số hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn, việc kiểm tra kiểm soát giấy đi đường sẽ được điều chỉnh theo hướng thuận tiện hơn cho người dân.
Theo Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, người dân khi di chuyển trong các khu vực vùng xanh gồm 19 quận huyện thị xã trong trạng thái bình thường mới, theo đánh giá của Sở Y tế sẽ không phải xuất trình giấy đi đường.
Yêu cầu bắt buộc với các cơ sở kinh doanh này khi mở cửa là phải tạo điểm quét mã QR để khách đến mua hàng khai báo.
Theo hướng dẫn của thành phố Hà Nội, chủ địa điểm cần truy cập trang web tờkhaiyt.vn, chọn mục đăng ký địa điểm và nhập đầy đủ thông tin về địa điểm cần đăng ký gồm.
Tên địa điểm, ví dụ quán cà phê Highland, công ty trách nhiệm hữu hạn ABC. Thông tin về địa điểm tỉnh, quận, huyện, thị xã, họ và tên người đăng ký, số điện thoại di động của người đăng ký.
Sau khi đã điền đủ thông tin, chọn tiếp tục bước 2, điền mã OTP, mã gồm 6 chữ số sẽ được gửi đến số điện thoại của người đăng ký và chọn tiếp tục bước 3.
Tiếp đó, chọn quản lý địa điểm để chuyển sang bước 2.
Trong quá trình mở cửa kinh doanh, chủ địa điểm có trách nhiệm yêu cầu khách ra vào xuất trình mã QR của mình để quét, ghi nhận lượt vào ra.
Cụ thể, người kiểm soát địa điểm mở ứng dụng Bluezone và chọn tính năng kiểm tra mã QR, sau đó chọn địa điểm kiểm soát, nơi mà người kiểm soát đang đứng để tiến hành quét mã QR người ra vào.
Sau khi chọn địa điểm, người kiểm soát quét mã QR của người ra vào, có thể quét trực tiếp mã trên điện thoại, mã QR được in ra giấy.
Hoặc mã qr của thẻ bảo hiểm y tế.
Sau khi quét thành công, màn hình sẽ hiện ra thông tin của người ra vào, tên viết tắt và tình trạng khai báo y tế.
Với người dân không có điện thoại thông minh để cài ứng dụng Bluezone, có thể sử dụng mã QR in trên căn cước công dân mẫu mới và thẻ bảo hiểm y tế để quét khi ra vào.
Chủ địa điểm và người dân có thể xem hướng dẫn quét mã QR cho tất cả khách hàng trên trang web của Trung tâm Công nghệ phòng chống COVID-19 quốc gia.
Cùng với việc mở cửa các hàng quán tại vùng xanh, đã có một số đề xuất về việc cho phép một số hoạt động khác quay trở lại trạng thái bình thường mới.
Cụ thể như đề xuất cho shipper công nghệ Hà Nội hoạt động lại hay các trường được yêu cầu sẵn sàng đón học sinh trở lại học tập khi dịch được kiểm soát.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất shipper công nghệ được hoạt động trở lại từ 9 giờ đến 21 giờ mỗi ngày, hỗ trợ cơ sở kinh doanh mở cửa trở lại.
Theo văn bản vừa gửi Ubnd tp Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải đề xuất cho xe mô tô, xe hai bánh được vận chuyển bưu phẩm, bưu kiện và hàng hóa thiết yếu, đồ ăn.
Bao gồm cả xe có sử dụng phần mềm ứng dụng giao hàng công nghệ shipper tại 19 quận huyện thị xã tại Hà Nội.
Thời gian hoạt động từ 9 giờ đến 21 giờ hàng ngày. Đề xuất này nhằm tạo điều kiện cho hoạt động của các cơ sở kinh doanh được phép mở cửa trở lại.
Để được hoạt động, shipper cần đáp ứng ba điều kiện, gồm đã tiêm tối thiểu một mũi vaccine covid mười chín, xét nghiệm PCR hoặc test nhanh còn thời hạn.
Phải chủ động khai báo y tế qua website suckhoe.dâncưquốcgia.gov.vn trước khi tham gia giao thông.
Và xuất trình giấy tờ khi được kiểm tra.
Với đơn vị quản lý shipper và đơn vị cung cấp phần mềm, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu kiểm tra, giám sát, sàng lọc, quản lý người giao hàng đảm bảo các điều kiện.
Đồng thời các đơn vị này cũng phải đảm bảo chỉ kết nối dịch vụ trong khu vực được thành phố cho phép hoạt động.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất tiếp tục dừng hoạt động vận chuyển hàng hóa bằng xe mô tô, xe hai bánh với tất cả cá nhân hoạt động tự do.
Và vận chuyển hành khách bằng xe hai bánh, gồm xe có sử dụng phần mềm ứng dụng công nghệ.
Đơn vị này kiến nghị thành phố Hà Nội giao Sở Y tế chủ trì, phối hợp với các sở, ngành, ubnd các quận huyện thị xã.
Tạo điều kiện ưu tiên bố trí các điểm xét nghiệm, tiêm vaccine cho các shipper, phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân.
Sở Y tế có trách nhiệm thông báo công khai các điểm sàng lọc, đề xuất cơ chế miễn phí hoặc hỗ trợ một phần chi phí xét nghiệm đối với shipper.
Hà Nội cấm shipper công nghệ từ ngày 24 tháng 7. Từ đó đến nay, Sở Giao thông Vận tải chỉ cấp phép cho các shipper là nhân viên vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Bưu phẩm, bưu chính của các siêu thị, sàn giao dịch thương mại.
Đối với hoạt động dạy và học trực tuyến, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường phải quán triệt đến toàn thể giáo viên tham gia dạy trực tuyến.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội vừa ban hành văn bản gửi các trường học, yêu cầu thực hiện một số giải pháp nhằm bảo đảm công tác an ninh trật tự.
An toàn trường học, an toàn cho học sinh và cán bộ giáo viên, chủ động cho công tác phòng chống, ứng phó kịp thời, hiệu quả, giảm thiệt hại do thiên tai gây ra.
Đề phòng và có giải pháp đảm bảo an toàn cho học sinh trong quá trình học trực tuyến tại gia đình.
Cụ thể, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các đơn vị giả soát hệ thống cây xanh trong khuôn viên.
Nếu phát hiện những cây lâu năm có nguy cơ gãy đổ thì phải báo cáo để được xử lý kịp thời.
Kiểm tra cơ sở vật chất để kịp thời phát hiện nguy cơ mất an toàn, có biện pháp khắc phục, không để xảy ra tai nạn thương tích trong trường học.
Đồng thời các nhà trường chủ động xây dựng phương án phòng chống dịch, sẵn sàng trở lại điều kiện đón học sinh trở lại bình thường.
Khi dịch được kiểm soát, bảo đảm 100% cán bộ, giáo viên, nhân viên được tiêm tối thiểu một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Đối với hoạt động dạy và học trực tuyến, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường phải quán triệt đến toàn thể giáo viên tham gia dạy trực tuyến, đặc biệt là đối với cấp tiểu học, phải phối hợp cùng phụ huynh trao đổi thông tin, quan tâm hỗ trợ kịp thời việc học tập của học sinh tại nhà. Tăng cường việc giám sát, kiểm tra độ an toàn của các trang thiết bị khi cho con em sử dụng và hướng dẫn con em tuân thủ những tiêu chuẩn về kỹ thuật của các thiết bị học trực tuyến. Các trường cần tiếp tục đầu tư xây dựng kho học liệu điện tử dùng chung, đảm bảo đúng yêu cầu về chuyên môn.
Đối với một số môn, bài, nếu giáo viên và học sinh cần tư liệu bổ sung để phục vụ giảng dạy học tập khi khai thác trên mạng, các trường cần quán triệt đến cán bộ, giáo viên và học sinh nâng cao ý thức cảnh giác trước những nguy cơ phát tán những thông tin xấu, độc hại, vô tình tuyên truyền, quảng cáo giới thiệu hàng hóa, sản phẩm dịch vụ không phù hợp quy định của pháp luật, trái với thuần phong mỹ tục.
Các trường phải có quy định về kiểm soát, phê duyệt tư liệu tranh ảnh.
Hình nền, clip của giáo viên, học sinh tự khai thác sử dụng làm tư liệu phục vụ dạy và học trực tuyến, tránh những sai sót về mặt chuyên môn cũng như đảm bảo đúng các quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Và đừng quên đón xem những tin tức và cập nhật những thông tin nóng trong thời gian tới.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.